Nhằm khắc phục sạt lở và bảo vệ tính mạng cho gần 8.000 hộ dân hai bên bờ suối Thia sau đợt mưa lũ vào tháng 10 năm 2000.
Dự án tổng thể khu vực Ngòi Thia vừa được Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái phê duyệt với tổng mức đầu tư là 600 tỷ đồng.
Dự án chính trị tổng thể khu vực Ngòi Thia sau khi hoàn thành sẽ góp phần đảm bảo ổn định lưu vực suối Thia.
Bảo vệ tính mạng, tài sản, ổn định đời sống, sản xuất của nhân dân và công trình hạ tầng của huyện Văn Chấn và thị xã Nghĩa Lộ.
Sau khi nghiên cứu và đưa ra các phương án thiết kế phù hợp, có tính khả thi cao, Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái đã phê duyệt, tiến hành đấu thầu.
Hiện nay các nhà thầu đã huy động 4 máy xúc, 63 ô tô, 10 máy ủi, 10 lưu dung và gần 500 người.
Bao gồm cán bộ kỹ thuật chỉ huy trưởng, 30 cán bộ kỹ thuật làm việc tại công trường.
Sau hơn 20 ngày thi công, đến thời điểm này.
Hầu hết các gói thầu đều đạt tiến độ từ 15 đến gần 30% tiến độ, đảm bảo vượt lũ tiền mãn trong tháng 5 năm 2000.
Bên cạnh đó, chủ đầu tư cùng các đơn vị tư vấn, giám sát luôn bám sát công trình để đôn đốc tiến độ cũng như giám sát chất lượng thi công.